Tại Hà Nội, Bộ Tư pháp đã tổ chức hội nghị triển khai công tác thi hành án dân sự, thi hành án hành chính năm 2018.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Theo báo cáo của Bộ Tư pháp về kết quả thi hành án dân sự năm 2017, đã thụ lý 882.630 việc, tổng số phải thi hành là 867.430 việc.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình lưu ý, trong năm 2018, công tác thi hành án dân sự phải tiếp tục gắn liền với yêu cầu xây dựng nền tư pháp nhân dân.
Và quan điểm của Chính phủ nhiệm kỳ 2016-2021 về xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển, liêm chính và phục vụ.
Trong đó tập trung hoàn thiện chính sách pháp luật về thi hành án dân sự, đáp ứng yêu cầu hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, tập trung phân loại chính xác các loại án đúng quy định của pháp luật.
Tuân thủ các trình tự thủ tục thi hành án, tăng cường hiệu quả công tác tiếp dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, nhất là những vụ việc khiếu nại, tố cáo kéo dài.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu cơ quan thi hành án phải công khai thông tin người phải thi hành án nhưng chưa có điều kiện thi hành án.
Và phải đẩy mạnh công tác giải quyết khiếu nại tố cáo theo đúng tinh thần thượng tôn pháp luật.